Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin hôm nay có những nội dung chính sau đây.
Hợp luyện các lực lượng vũ trang tham gia diễu binh diễu hành kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lực lượng công an các xã của tỉnh Yên Bái hỗ trợ, đồng hành cùng bà con trong thiên tai.
Trong phần tin quốc tế, hôm nay mùng 4 tháng 4 đánh dấu tròn 75 năm ngày tổ chức Hiệp ước Bắc.
Đại Tây Dương NATO chính thức ra đời.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại Trung tâm Huấn luyện Quân sự Quốc gia 4.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã đồng chủ trì kiểm tra hợp luyện, động viên các lực lượng tham gia diễu binh diễu hành.
Trong lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Cùng dự có Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Nguyễn Tân Cương.
Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thượng tướng Hoàng Xuân Chiến, Thượng tướng Lê Huy Vịnh.
Về phía Bộ Công an có Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Sau thời gian nỗ lực huấn luyện, đội hình diễu binh diễu hành đã phấn đấu tái hiện khí thế hào hùng của chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu chấn động địa cầu, thể hiện khí phách sức mạnh vô địch của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Truyền thống yêu nước, ý chí tự lực tự cường, sự lớn mạnh và trưởng thành của lực lượng vũ trang cách mạng.
Từng cán bộ chiến sĩ xác định rõ và phát huy tinh thần trách nhiệm, khắc phục khó khăn, xác định đây vừa là nhiệm vụ.
Vừa là niềm vinh dự lớn lao.
Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Phan Văn Giang đã kiểm tra hợp luyện các nội dung thuộc nghi lễ, nghi thức trao thưởng.
Diễu binh diễu hành do Bộ Quốc phòng và Bộ Công an đảm nhiệm.
Trong đó, khối diễu binh của Bộ Công an gồm xe chỉ huy, xe tổ cờ truyền thống công an, các khối, sĩ quan an ninh nhân dân.
Cảnh sát nhân dân, cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cảnh sát cơ động, cảnh sát đặc nhiệm, cảnh sát cơ động kỵ binh.
Ghi nhận, biểu dương quyết tâm nỗ lực của các lực lượng tham gia nhiệm vụ diễu binh diễu hành, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Phan Văn Giang thống nhất đánh giá.
Mặc dù thời gian huấn luyện hợp luyện chưa nhiều, trong điều kiện thời tiết chuyển mùa khắc nghiệt.
Song lực lượng tham gia diễu binh đã đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Các khối trình diễn đi đúng đều, mạnh, đẹp, thống nhất, đúng động tác, thể hiện được sức mạnh của lực lượng vũ trang.
Nhấn mạnh được tham gia diễu binh diễu hành tại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ là danh dự.
Trách nhiệm lớn trong cả cuộc đời quân ngũ của mỗi quân nhân.
Đại tướng Phan Văn Giang đề nghị các lực lượng rút kinh nghiệm kịp thời, kết hợp chặt chẽ giữa huấn luyện và hợp luyện.
Tổ chức huấn luyện phải thực sự cơ bản, làm cơ sở để luyện tập hiệp đồng động tác trong khối.
Bộ trưởng Bộ Công an, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng trực tiếp thăm, động viên các cán bộ chiến sĩ tham gia diễu binh diễu hành.
Khắc phục khó khăn, luyện tập vượt nắng thắng mưa, nêu cao tinh thần trách nhiệm, hiệp đồng chặt chẽ, nỗ lực hết mình, hướng đến ngày lễ lớn của đất nước.
Yêu cầu lực lượng phục vụ đảm bảo tốt nhất về điều kiện ăn ở sinh hoạt, phòng chống dịch bệnh, chăm sóc sức khỏe cho lực lượng tham gia diễu binh diễu hành.
Chuẩn bị chú đáo, đảm bảo điều kiện sân bãi, vật chất trong suốt quá trình huấn luyện, hợp luyện.
Chiều nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức lễ công bố quyết định của Ban Bí thư về công tác cán bộ.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an tới dự và phát biểu tại buổi lễ.
Trên cơ sở đề nghị của Đảng ủy Công an Trung ương, Ban Bí thư Trung ương Đảng đã quyết định chuẩn y.
Ủy viên, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ 2020-2025 đối với đồng chí Đại tá Nguyễn Thúy Quỳnh.
Chúc mừng đồng chí Nguyễn Thúy Quỳnh nhận nhiệm vụ trọng trách mới.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn đồng chí tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm, gương mẫu trong công tác.
Đầu tư thời gian, công sức, trí tuệ để sớm bắt nhịp và tham gia lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng, hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị của đơn vị.